Đại học Huế đã tổ chức lễ công bố quyết định của Bộ trưởng Giáo dục và Đào tạo.
Bổ nhiệm Giám đốc Đại học Huế nhiệm kỳ 2016-2021 cho Phó Giáo sư Tiến sĩ Nguyễn Quang Linh, nguyên Phó Giám đốc Đại học Huế.
Phát biểu tại buổi lễ, Thứ trưởng Bộ Giáo dục Đào tạo Bùi Văn Ga đánh giá cao bước phát triển vững chắc.
Về quy mô và chất lượng đào tạo trong thời gian qua của Đại học Huế.
Ghi nhận công lao đóng góp hiệu quả của Phó Giáo sư Tiến sĩ Nguyễn Văn Toàn.
Nguyên Giám đốc Đại học Huế trong hai nhiệm kỳ qua và mong muốn trên cương vị mới.
Phó giáo sư tiến sĩ Nguyễn Quang Linh phát huy những kết quả đã đạt được của những nhiệm kỳ trước.
Tiếp tục lãnh đạo đưa Đại học Huế vào giai đoạn phát triển mạnh mẽ.
Phát biểu nhận nhiệm vụ, Phó giáo sư tiến sĩ Nguyễn Quang Linh, tân giám đốc Đại học Huế khẳng định.
Đây là vinh dự và trách nhiệm to lớn, hứa sẽ xây dựng sự đoàn kết nhất trí.
Tập hợp mọi nguồn lực tốt nhất để xây dựng Đại học Huế ngày càng phát triển trong nhiệm kỳ mới.